trường trình nghệ thuật tham gia phải có tối thiểu hai tiết mục trong đó có một tiết mục về đề tài lực lượng công an nhân dân trở lên

tham gia liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân năm nay

chúng tôi là đoàn có mặt sớm nhất tại thành phố hà nội tức là ngày ba tháng năm chúng tôi đã có mặt
chúng tôi cũng rất tự hào sẽ đem những lời ca tiếng hát âm hưởng của người tây nguyên cũng như quá trình hoạt động của lực lượng cảnh sát
Chúng tôi cũng rất là tự hào sẽ đem những cái lời ca, tiếng hát, âm hưởng của người Tây Nguyên cũng như quá trình hoạt động của lực lượng cảnh sát Tây Nguyên đến với đông đảo cán bộ chiến sĩ công an toàn quốc và nhân dân trong cả nước.
Hầu hết các tiết mục chương trình tham gia liên hoan đều tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tuyên truyền quảng bá việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, ca ngợi người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Đến nay, ban tổ chức đã ghi nhận sự góp mặt của 21 đơn vị tham gia với gần 100 tiết mục được dàn dựng công phu hoành tráng. Thì cái liên hoan nghệ thuật quần chúng này là một cái sự kiện mang tính chất phổ cập rộng rãi hơn, vì chúng tôi tuyên truyền rộng rãi ra nhân dân để nhân dân thấy được là các cái hoạt động trong những cái chuỗi hoạt động của chúng tôi đã được.
Bắt đầu mở màn. Thế thì mục đích của cái đợt liên hoan đợt này, chúng tôi muốn nói rằng là lực lượng cảnh sát công an Việt Nam tinh nhuệ, chính quy, hiện đại.
Trong những trận đánh, trong những công việc, nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Họ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và bên cạnh đó là đời sống tinh thần của họ rất phong phú.
Họ còn là những chiến sĩ, là nghệ sĩ trên lĩnh vực văn hóa tư tưởng.
Với tinh thần trách nhiệm.
Lòng nhiệt tình, đam mê nghệ thuật, hy vọng 21 đoàn nghệ thuật quần chúng công an các đơn vị địa phương sẽ cống hiến cho Liên hoan văn nghệ quần chúng lần này.
Những chương trình, tiết mục nghệ thuật đặc sắc, hấp dẫn gây được ấn tượng mạnh mẽ trong lòng công chúng.
Thưa quý vị và các đồng chí, vào ngày này cách đây 68 năm, quân và dân Việt Nam đã đánh bại quân đội Pháp tại Điện Biên Phủ.
Tập đoàn cứ điểm của Pháp, nơi được giới chuyên gia quân sự thời đó nhận định là một pháo đài bất khả xâm phạm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vừa là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam, vừa là động lực cổ vũ các dân tộc bị áp bức bóc lột trên toàn thế giới.
Vùng lên đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc.
Ngày 20 tháng 11 năm 1953, Pháp bắt đầu nhảy dù xuống Điện Biên Phủ, xây dựng nơi đây thành pháo đài bất khả xâm phạm.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với quyết tâm tiêu diệt bằng được tập đoàn cứ điểm này.
Với khẩu hiệu tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng, cả nước dồn sức cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Quân đã tham gia lực lượng chiến đấu, trên 260.000 dân công và 27.400 tấn gạo đã được huy động.
Hàng vạn thanh niên xung phong ngày đêm mở đường ra mặt trận.
Nhìn trận địa gọi là hoang sơ ngổn ngang.
Mà hơn nữa đồng đội đồng chí của mình hy sinh.
Và những cái vũ khí khí tài của mình đã hóc hỏng.
Thì bản thân ai cũng thế, hừng hực cái khí thế chiến đấu là bật lên là.
Còn một người, một khẩu pháo, một viên đạn cũng quyết tâm chiến đấu đến cùng.
Khi đó, để thực hiện nhiệm vụ do Bộ Chính trị giao.
Thứ Bộ Công an, nay là Bộ Công an, đã thành lập Ban Công an Tiền phương.
Trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch.
Với những vai trò đóng góp hết sức quan trọng.
Tại các tỉnh Tây Bắc và chiến trường Điện Biên Phủ.
lực lượng công an xã tiếp tục vận động nhân dân
Vận động nhân dân thực hiện phong trào phòng gian bảo mật, thực hiện khẩu hiệu 30.
Khu ủy Tây Bắc đã thành lập một cái ban chỉ đạo chống phỉ.
Lúc đó là do đồng chí Trần Quyết là bí thư khu ủy.
Kiêm giám đốc công an Tây Bắc để làm trưởng ban.
Và với cái vai trò là lực lượng công an là tham mưu.
Thế rồi kết hợp với lực lượng quân sự.
Công chính trị và quân sự và võ trang.
Thì chúng ta đã từng bước tiêu diệt được các cái ổ phỉ.
Mà đặc biệt như là ở Thuận Châu, Sơn La cái thời kỳ này.
Thế rồi một số những cái ổ phỉ lớn ở vùng Lai Châu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn làm tốt công tác bảo vệ dân công.
Bảo vệ kho tàng, trạm trung chuyển chứa vũ khí.
Đạn dược, lương thực, thực phẩm phục vụ chiến trường.
Đề phòng phát hiện bọn lưu manh, trộm cắp, bọn phản động.
Đốt kho phá hoại.
Bằng những đóng góp của mình.
Lực lượng công an đã xây dựng được các hành lang an toàn.
Bảo vệ cho hơn 26.000 dân công hỏa tuyến.
Ngày đêm vận chuyển lương thực, thuốc, súng đạn lên mặt trận Điện Biên.
Có lẽ là đóng góp rất là quan trọng của lực lượng công an.
Trong cái công tác vận chuyển để giải quyết một cái khó khăn.
Nhất lúc bấy giờ chính là làm thế nào đảm bảo được lương thực, thực phẩm.
Rồi vũ khí đạn dược cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
vũ khí đạn dược cho chiến dịch biến phố
Ngày đêm chiến đấu ngoan cường.
Khoét núi, ngủ hầm dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quân và dân ta đã vượt qua khó khăn, thử thách.
17 h 30 phút ngày 7 tháng 5.
Lá cờ quyết chiến, quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Tung bay trên nóc hầm của tướng de Castries.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva.
Lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Và trên toàn Đông Dương.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cũng ghi lại những dấu ấn đậm nét.
Về tinh thần quả cảm.
Mưu trí, sáng tạo của lực lượng công an nhân dân.
Những người chiến sĩ âm thầm góp sức.
Cho tiền tuyến đánh bại kẻ thù xâm lược.